Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, hôm nay ngày 13 tháng 5, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đại biểu Quốc hội đơn vị bầu cử số 1 thành phố Hà Nội đã tiếp xúc cử.
Các quận Ba Đình, Tây Hồ và Hoàn Kiếm để báo cáo nội dung chương trình kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14 sẽ bắt đầu vào cuối tháng 5 năm 2017. Sau khi nghe báo cáo, cử tri đánh giá cao về hoạt động của Quốc hội trong thời gian vừa qua, đặc biệt trong vai trò giám sát tối cao và xây dựng ban hành luật. Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp xúc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cảm ơn cử tri đã đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, trách nhiệm, trí tuệ.
Sau các buổi tiếp xúc, Tổng Bí thư cùng các đại biểu Quốc hội đơn vị bầu cử số 1 thành phố Hà Nội ghi nhận, đồng tình với ý kiến của các cử tri, mong muốn Quốc hội tiếp tục đổi mới hoạt động trên tất cả các lĩnh vực và nhấn mạnh Đảng, Nhà nước sẽ tiếp tục chỉ đạo quyết liệt, kiên trì, đáp ứng niềm tin, sự kỳ vọng của cử tri.
Tiếp tục các hoạt động trong chuyến thăm cấp nhà nước tới Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, hôm nay Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đi thăm tỉnh Phúc Kiến.
Chiều cùng ngày tại thành phố Phúc Châu, tỉnh Phúc Kiến, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tới dự và phát biểu tại tọa đàm hợp tác kinh tế thương mại Việt Nam Trung Quốc, tỉnh Phúc Kiến.
Tọa đàm do Bộ Kế hoạch và Đầu tư Việt Nam phối hợp với tỉnh Phúc Kiến tổ chức với sự tham dự của gần 300 doanh nghiệp Việt Nam và Trung Quốc.
Tại cuộc tọa đàm, Chủ tịch tỉnh Phúc Kiến Vu Vĩ Quốc đã giới thiệu khái quát về Phúc Kiến, một trong những địa phương đi tiên phong trong việc triển khai chính sách cải cách và mở cửa của Trung Quốc.
Kinh tế Phúc Kiến liên tục đạt mức tăng trưởng cao trong những năm qua. Năm 2016, GDP của tỉnh đạt 439 tỷ đô la Mỹ, đứng thứ 10 toàn Trung Quốc. GDP bình quân đầu người đạt trên 11.000 đô la Mỹ, đứng thứ 6.
Các lĩnh vực kinh tế chủ đạo của Phúc Kiến là điện tử, hóa dầu, chế tạo máy và thiết bị. Các lĩnh vực có ưu thế cạnh tranh như nông nghiệp đang có bước phát triển mạnh, giá trị sản xuất thủy sản đứng thứ hai toàn Trung Quốc.
Hiện nay Phúc Kiến đã thiết lập quan hệ thương mại với khoảng 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Có quan hệ kết nghĩa với 90 tỉnh thành của 30 quốc gia.
Năm 2016, kim ngạch thương mại song phương giữa Phúc Kiến và Việt Nam đạt 3,4 tỷ usd.
Quý I năm 2017, kim ngạch thương mại song phương đã đạt 820 triệu đô la Mỹ và đang duy trì xu hướng phát triển tốt.
Phát biểu khai mạc cuộc tọa đàm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ ấn tượng về những thành tựu to lớn, sự phát triển nhanh chóng của Phúc Kiến.
Chủ tịch nước nhấn mạnh Việt Nam kiên định hội nhập và hợp tác quốc tế trên cơ sở bình đẳng, tôn trọng chủ quyền, lợi ích của mỗi nước.
Ưu tiên thúc đẩy quan hệ hợp tác về kinh tế, thương mại và đầu tư với Trung Quốc.
Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam khuyến khích các doanh nghiệp Trung Quốc nói chung và tỉnh Phúc Kiến nói riêng.
Đầu tư vào những dự án có hàm lượng công nghệ cao, ưu tiên các lĩnh vực xây dựng kết cấu hạ tầng logistics, điện tử, công nghiệp hỗ trợ.
Việt Nam và Trung Quốc đang hướng tới mục tiêu sớm nâng kim ngạch xuất khẩu song phương lên 100 tỷ đô la Mỹ theo hướng cân bằng cán cân thương mại.
Chủ tịch nước đề nghị hai bên tạo điều kiện thuận lợi để các mặt hàng có thế mạnh được tiếp cận thị trường của nhau.
Nhất là hàng nông thủy hải sản đã qua chế biến, hàng điện tử, hàng tiêu dùng của Việt Nam và các sản phẩm công nghệ.
Linh kiện đầu vào phục vụ sản xuất, hàng nông sản, hàng tiêu dùng của Trung Quốc.
Hội đồng tư vấn du lịch vừa gửi đề xuất lên Thủ tướng Chính phủ về chính sách thị thực cho khách du lịch quốc tế đến Việt Nam.
Đề xuất này nhằm cải thiện chính sách thị thực, tạo điều kiện thuận lợi cho khách đến Việt Nam.
Tháng 7 năm 2015, Chính phủ Việt Nam miễn thị thực cho công dân năm nước Tây Âu, Anh, Pháp, Đức, Italia và Tây Ban Nha trong vòng một năm.
Với thời hạn tạm trú không quá 15 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Và sau đó, ngày 30 tháng 6 năm 2016, chính phủ gia hạn thêm một năm nữa miễn thị thực nhập cảnh cho công dân các nước nói trên.
Đến 30 tháng 6 năm 2017 hết hiệu lực.
Theo thống kê, tổng số lượt khách từ năm quốc gia này tăng trung bình 15 20% kể từ khi chính sách miễn thị thực được ban hành.
Vì vậy, Hội đồng Tư vấn Du lịch kiến nghị Thủ tướng Chính phủ xem xét kéo dài thời gian của chính sách miễn thị thực hiện nay.
Từ 1 năm lên 5 năm, tăng số ngày lưu trú từ 15 lên 30 ngày.
Và khách du lịch có thể trở lại trong vòng 30 ngày nếu thể hiện việc có chuyến bay khứ hồi.
Đồng thời, Hội đồng tư vấn du lịch tiếp tục đề nghị mở rộng danh sách các nước được miễn thị thực.
Bao gồm tất cả các nước châu Âu lớn và các đối tác thương mại lớn.
Trong số hơn 20.000 trường hợp vi phạm luật giao thông trong hơn 5 tháng qua bị camera của cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh ghi hình và gửi thông báo.
Thì chỉ có trên 7.000 trường hợp là đến đóng phạt, còn lại gần 13.000 trường hợp chưa chịu đóng phạt.
Hiện nay, cảnh sát giao thông tp hcm xử lý vi phạm thông qua hai hình thức là phạt nóng và phạt nguội.
Phạt nóng là hình thức xử phạt qua camera, tức là cách chốt của tổ tuần tra kiểm soát khoảng 700 đến 1.000 mét có một cảnh sát giao thông.
Đứng quay hình phương tiện vi phạm và thông báo qua bộ đàm tới chốt để cảnh sát giao thông ở chốt ra hiệu lệnh dừng xe vi phạm và lập biên bản.
Phạt nguội là hình thức mà sau khi cảnh sát giao thông ghi nhận những vi phạm bằng camera, sẽ in ảnh, trích xuất dữ liệu vào hệ thống rồi gửi thông báo vi phạm đến chủ phương tiện.
Tức việc xử phạt vi phạm sẽ được thực hiện sau một thời gian thay vì ngay tại nơi xảy ra vi phạm.
Tuy nhiên, theo ghi nhận từ tháng 11 năm 2016 đến tháng 4 năm 2017, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt, Công an tp Hồ Chí Minh đã tác nghiệp và ghi nhận hoàn thiện 20.065 hồ sơ vi phạm qua hình ảnh.
Bằng các giải pháp để buộc người vi phạm qua hình ảnh thực hiện nghĩa vụ của mình khi vi phạm luật giao thông.
Nhưng đến nay còn 12.941 trường hợp, chiếm 64,5% chưa thực hiện việc đóng phạt.
Các bác sĩ khoa hồi sức phẫu thuật tim thuộc Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh vừa kịp thời mổ cứu sống trường hợp bị vỡ quai động mạch chủ của tim.
Bệnh nhân là phụ nữ đang mang thai 12 tuần tuổi.
Bệnh nhân là chị Nguyễn Thị Mỹ Duyên, 20 tuổi.
ngụ ở tỉnh Bình Dương, được đưa vào bệnh viện Chợ Rẫy trong tình trạng nguy kịch.
Sau khi tiếp nhận và làm các yêu cầu cần thiết, hội chẩn xác định bệnh nhân bị vỡ quai động mạch chủ.
Các bác sĩ tiến hành phẫu thuật ngay để cứu bệnh nhân.
Điều đặc biệt, yêu cầu đặt ra là vừa cứu sống mẹ vừa phải cứu thai nhi.
Trong khi theo y văn thế giới, những ca tương tự, tỷ lệ cứu sống cả mẹ và thai nhi chỉ từ 50 đến.
60%. Cái khó nhất của cái ca này làm sao mình giữ được cho người mẹ qua cái cuộc mổ.
Sống sót một cách toàn vẹn và giữ được em bé trong bụng người mẹ.
Thì cái đó là hai cái thách thức lớn.
Tại vì chúng tôi ngoài chuyện dùng kháng đông liều cao còn phải hạ thân nhiệt sâu nữa.
Với cái sự hỗ trợ của các đồng nghiệp ở Bệnh viện Hùng Vương.
Thì chúng tôi theo dõi cẩn thận em bé và giữ cho cái huyết áp ổn định trong cái quá trình gây mê.
Còn hạ thân nhiệt thì chúng tôi vẫn phải làm thôi.
Nhưng mà mình giữ cho cái lượng máu đến tưới tưới cho tim em bé vừa đủ mà không có quá lạnh.
Để giữ cho em bé, tim em bé không có bị ngừng.
Đập và theo dõi cẩn thận và giảm co thắt tử cung.
Kết quả sau 7 giờ đồng hồ, ca mổ đã thành công cứu được cả mẹ và thai nhi.
Hiện tại sức khỏe của bệnh nhân đang được phục hồi tốt và thai nhi phát triển bình thường.
Khi lên đây là em không có biết.
Mà khi mổ xong thì các bác sĩ đều đến chúc mừng em.
Em thấy vui vì được cứu cả mẹ và con.
Em thấy quan trọng nhất là giữ thai nhi được.
Lúc mà nhập viện đây thì bác sĩ báo tình hình thì vợ chồng em rất là lo lắng.
Thì em thiết nghĩ là với cái tỷ lệ thành công nó ít.
Các bác sĩ đã mổ và cứu được cả mẹ cả con của em.
Thì em thấy đây là một cái ca mổ rất thành công.
Và cảm nghĩ của hai vợ chồng em rất là vui sướng.
Qua câu chuyện này, các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy cũng thêm khuyến cáo.
Đối với phụ nữ trước khi muốn sinh con.
Cần có những đợt kiểm tra sức khỏe tổng quát.
Vì đây là điều rất quan trọng.
Thường là những bệnh có sẵn mà mình không phát hiện.
Khi mang thai thì bệnh nó sẽ diễn tiến phức nặng lên.
Hoặc là lúc đó nó sẽ thể hiện ra ngoài.
Nếu mà giải quyết những cái bệnh lý mà trong cái thời thai kỳ nó sẽ gây khó khăn rất nhiều.
Mặc dù là mình vẫn có thể cứu được.
Thành công trong việc phẫu thuật cứu sống bệnh nhân bị vỡ quai động mạch chủ.
Đã giúp cho tập thể các y bác sĩ.
Bệnh viện Chợ Rẫy thêm nhiều kinh nghiệm để xử lý và điều trị hiệu quả những bệnh lý hiếm gặp về tim mạch.
Trong phần tin quốc tế, Trung Quốc chào đón mọi quốc gia tại vành đai và con đường.
Liên Hợp Quốc kêu gọi xem xét lại thỏa thuận Nhật Hàn về phụ nữ mua vui.
Phản ứng về việc Mỹ chỉ trích sự tham dự của Triều Tiên.
Tại diễn đàn Vành đai và Con đường, giới chức Trung Quốc ngày hôm nay đã tuyên bố.
Đây là diễn đàn mở, chào đón sự tham gia của tất cả các quốc gia trên thế giới.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết diễn đàn Vành đai và Con đường là diễn đàn mở và toàn diện.
Rằng Trung Quốc hoan nghênh mọi quốc gia tham gia diễn đàn này.
Tân Hoa Xã hôm nay cũng đăng bài xã luận cho rằng chiến lược vành đai và con đường.
Sẽ mang lại nhiều lợi ích cho những nước đang phát triển bị phương Tây sao lãng.
Đại sứ quán Mỹ tại Bắc Kinh hôm qua đã trao công hàm ngoại giao tới Bộ Ngoại giao Trung Quốc.
Cho rằng việc mời Triều Tiên tham gia diễn đàn là không thích hợp.
Diễn đàn cấp cao hợp tác vành đai và con đường diễn ra trong hai ngày 14 và 15 tháng 5.
Nhằm tìm cách thúc đẩy sáng kiến xây dựng vành đai kinh tế kết nối châu Á.
Châu Âu và châu Phi thông qua các tuyến đường trên bộ và trên biển.
Ủy ban chống tra tấn của Liên Hợp Quốc vừa kêu gọi Nhật Bản và Hàn Quốc.
Cùng xem xét lại thỏa thuận năm hai nghìn.
Mà hai nước này đã ký liên quan đến vấn đề phụ nữ mua vui.
Báo cáo công bố của Ủy ban nêu rõ thỏa thuận về vấn đề phụ nữ mua vui.
Cần được thảo luận lại và sửa đổi để đảm bảo rằng.
Những nạn nhân là phụ nữ mua vui trong chiến tranh thế giới thứ hai.
Còn sống sót sẽ được bồi thường về tài chính, phục hồi nhân phẩm.
Và đảm bảo sẽ không còn gây tranh cãi.
Theo thỏa thuận ký năm 2015, Nhật Bản và Hàn Quốc nhất trí giải quyết triệt đề.
Và dứt điểm vấn đề phụ nữ mua vui.
Nguyên nhân gây căng thẳng ngoại giao giữa hai nước trong một thời gian dài.
Chính phủ Nhật Bản đã xin lỗi tất cả nạn nhân từng phải chịu đựng.
Những tổn thương về thể xác và tinh thần.
Trong năm 2016, Tokyo cũng đã thông qua một quỹ hỗ trợ của Hàn Quốc.
Chuyển 1 tỷ yên, tương đương 8,9 triệu đô la.
Tới nạn nhân là phụ nữ mua vui và gia đình của họ.
Bộ trưởng Tài chính Nhật Bản Taro Aso và Bộ trưởng Tài chính Mỹ.
Steven Mnuchin vừa khẳng định Mỹ và Nhật Bản sẵn sàng làm việc chặt chẽ.
Với nhau trong việc thực thi các lệnh trừng phạt kinh tế.
Đối với Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên.
Động thái đưa ra trong bối cảnh là Triều Tiên đang kêu gọi Liên Hợp Quốc.
Xem xét lại việc thực thi loạt biện pháp trừng phạt đối với nước này.
Phát biểu đưa ra bên lề cuộc họp các bộ trưởng tài chính và thống đốc ngân hàng.
Nhóm 7 nền công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 tại Italia.
Theo Bộ trưởng Tài chính Nhật Bản Taro Aso, tình hình Triều Tiên vẫn căng thẳng.
Và nhiều người có thể sẽ chạy sang Nhật Bản trong trường hợp khủng hoảng xảy ra.
Căng thẳng gia tăng trên bán đảo Triều Tiên trong bối cảnh Triều Tiên tuyên bố.
Sẵn sàng tiến hành vụ thử hạt nhân mới vào bất cứ lúc nào.
Trong khi Mỹ cảnh báo tấn công phủ đầu nếu có tin chắc chắn rằng Triều Tiên sẽ thử hạt nhân.
Cũng trong ngày hôm qua, phái bộ thường trực của Triều Tiên tại Liên Hợp Quốc.
Đã kêu gọi xem xét lại việc thực thi loạt biện pháp trừng phạt chống lại Triều Tiên.
được thông qua trong các nghị quyết hai nghìn hai trăm bảy mươi và hai nghìn ba trăm hai mươi một
Trung Quốc mới đây thông.
Báo đã đạt được thỏa thuận với Mỹ về nối lại hoạt động nhập khẩu thịt bò của Mỹ.
Thỏa thuận trên đạt được một tháng sau khi Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Và Tổng thống Donald Trump khởi động kế hoạch hành động 100 ngày về hợp tác kinh tế song phương.
Theo thỏa thuận được hai bên nhất trí, Trung Quốc sẽ bãi bỏ lệnh cấm nhập khẩu sản phẩm thịt bò của Mỹ.
Kéo dài gần 13 năm qua trước ngày 16 tháng 7 tới.
Trung Quốc đã ngừng nhập khẩu phần lớn thịt bò từ Mỹ hơn một thập kỷ qua.
Sau khi bệnh.
Bò điên được phát hiện tại bang Washington của Mỹ hồi tháng 12 năm 2003.
Truyền thông Mỹ đánh giá việc khôi phục lại xuất khẩu đến Trung Quốc là ưu tiên hàng đầu.
Đối với các nông dân Mỹ vì họ muốn tận dụng được nhu cầu thịt gia tăng.
Của đất nước đông dân nhất thế giới này.
Chính quyền Thái Lan tuyên bố sẵn sàng chặn Facebook.
Đức chính thức ban hành luật thử nghiệm xe tự lái trên đường phố.
Hay là hàng chục con cá mập trắng tấn công bờ biển Nam California, Mỹ sẽ là những.
Thông tin đáng chú ý chúng tôi sẽ gửi tới quý vị và các bạn ngay sau đây.
Theo đó, chính quyền Thái Lan đang có những động thái cho thấy sẽ áp dụng một luật mới.
Đối với trang mạng xã hội lớn nhất thế giới Facebook nếu tập đoàn này không chịu hợp tác.
Triệt để với nhà chức trách để dẹp bỏ các tài khoản đen.
Hiện Facebook là mạng xã hội được sử dụng nhiều nhất tại Thái Lan.
Theo lệnh từ Tòa án Hình sự Thái Lan, tổng cộng có hơn 6.000 trang mạng và tài khoản.
Trên Google, YouTube và Facebook mang những nội dung xấu, vi phạm pháp luật Thái Lan.
Tuy nhiên, Facebook chỉ thực hiện loại bỏ hơn một nửa nội dung xấu trên trang mạng này.
Theo giới cầm quyền Thái Lan, lệnh của tòa án đã không được Facebook thực hiện.
Một cách nghiêm túc dù họ đã thúc giục hãng này.
Ngành công nghiệp ô tô khổng lồ của Đức vừa được dọn đường để tiến thêm một bước.
Trong lĩnh vực xe tự lái, khi luật thử nghiệm xe tự lái trên đường phổ thông.
Chính thức được Thượng viện Đức ban hành.
Tuy nhiên, luật này yêu cầu dù là xe tự lái nhưng đằng sau vô lăng lúc nào cũng phải có người.
Người thử xe có thể không cầm vào tay lái, không cần phải mở mắt và có thể sử dụng điện thoại di động.
Những xe tự lái này cũng cần phải có hộp đen để lưu trữ hồ sơ chuyến đi.
Người đi tắm biển và bơi thuyền tại bờ biển Nam California, Mỹ đã phải lập tức sơ tán.
Sau khi hàng chục con cá mập trắng được nhìn thấy đang bơi sát bờ.
Lực lượng chức năng Nam California, Mỹ đã phát hiện 15 con cá mập trắng lớn bơi ở bờ biển Thái Bình Dương.
Cảnh sát quận Cam.
Đã dùng trực thăng để phát đi cảnh báo yêu cầu những người bơi thuyền và tắm biển rời khỏi khu vực.
Các biển cảnh báo cũng đã được dán khắp bờ biển Nam California sau vụ việc.
Với hàm răng sắc nhọn và sức mạnh khủng khiếp, cá mập trắng là loài hung dữ nhất trong số các loài cá mập trên trái đất.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.